Trước đó do có mâu thuẫn về vay mượn tiền bạc nên ngày 17 tháng 2 năm 2018, biết tin Trường về nhà bố vợ chơi, Phạm Anh Tuấn cùng chú xã đã đến tìm để nói chuyện.
Tại đây giữa Trường và Tuấn xảy ra xô xát, Trường cùng bố vợ dùng dao gậy đánh liên tiếp vào người anh Tuấn, sau đó trói anh Tuấn lại.
Biết tin anh trai mình bị đánh thì Phạm Văn Tú đến để tìm cách giải cứu. Tuy nhiên khi vừa đến nơi thì Tú cũng bị hai bố con ông Hòa đánh rồi trói lại.
Chỉ đến khi công an huyện Chư Quynh có mặt thì hai nạn nhân mới.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tại bản kết luận pháp y, anh Phạm Anh Tuấn bị thương tích 24%, còn Phạm Văn Tú bị thương tích 12%.
Thưa quý vị, bắt đầu từ chiều ngày hôm qua, trên mạng xã hội đang chia sẻ rộng rãi một đoạn clip mô tả cảnh hàng chục người hỗn chiến bằng đao kiếm và nổ súng uy hiếp nhau.
Sự việc được xác định xảy ra trong một vụ siết nợ tại huyện Ý Yên của tỉnh Nam Định.
Ông Nguyễn Văn Đắc, Phó trưởng Công an xã Yên Xá cũng đã xác nhận vụ việc xảy ra trên địa bàn vào ngày 5 tháng 5.
Và cho biết đây là vụ côn đồ đến xiết nợ tại nhà vợ chồng ông Nguyễn Hữu Mão và bà Nguyễn Thị Cúc, chú thôn Tống Xá, xã Yên Xá.
Cũng theo ông Đắc, trước khi xảy ra vụ việc, gia đình ông Mão nhiều lần bị những người lạ mặt mang hung khí tìm đến đe dọa uy hiếp để đòi nợ.
Đến ngày 5 tháng 5, khi nhận được thông tin, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, thu giữ nhiều dao kiếm, phớ gậy gộc.
Công an huyện Ý Yên đã tiếp nhận vụ việc để điều tra xử lý.
Thời gian gần đây, Công an thành phố Lào Cai liên tiếp nhận được nhiều đơn trình báo của nhiều người dân và các chủ vườn cây cảnh trên địa bàn thành phố.
Về việc bị mất trộm nhiều cây cảnh, tổng trị giá số cây cảnh bị mất trộm lên đến 500 triệu đồng.
Sau nhiều ngày theo dõi, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ được hai đối tượng là Phạm Văn Thế và Đào Văn Hoan, trú tại thành phố Lào Cai về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thế khai nhận đã trèo rào để trộm cắp nhiều cây cảnh của các hộ dân và các vườn cây cảnh trên địa bàn.
Với mục đích mang đem đi bán lấy tiền tiêu xài và để trồng ở vườn của mình.
Ngoài ra, Thế còn khai nhận thực hiện hành vi cùng đối tượng Đào Văn Hoan.
Chiều ngày 10 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành tạm giữ đối tượng Hoan để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thay vì phạt tù 4 thuyền viên gây tai nạn trong vụ chìm tàu Hải Thành khiến 9 thuyền viên tử vong.
Được chuyển qua hình thức phạt hành chính. Riêng chủ tàu Petrolimex 14 phải bồi thường hơn 18 tỷ đồng cho tàu Hải Thành.
Cụ thể vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên án vụ tai nạn đường thủy xảy ra vào ngày 23 tháng 3 năm.
2017 giữa tàu Petrolimex 14 và tàu Hải Thành 26 BLC khiến 9 thuyền viên tàu Hải Thành tử vong.
Thay vì phạt tù, hội đồng xét xử tuyên phạt 4 bị cáo với tổng số tiền là 1 tỷ 950 triệu đồng.
Về tội điều khiển phương tiện hàng hải vi phạm các quy định về hàng hải của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử cũng xác định lỗi thuộc về trách nhiệm của tàu Petrolimex 14 là 70% và 30% thuộc về lỗi của tàu Hải Thành 26 BLC.
Do vậy, chủ tàu Petrolimex là công ty cổ phần vận tải xăng dầu Vitaco có trách nhiệm bồi thường số tiền hơn 18 tỷ.
Đã trừ 4,9 tỷ cho chủ tàu Hải Thành.
Ngoài ra, chủ tàu Petrolimex cũng phải bồi thường cho gia đình của 9 thuyền viên tử vong với số tiền từ 130 triệu đến hơn 200 triệu đồng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của chúng tôi.